Đốc SCB khai nhận cựu cục trưởng Đỗ Thị Nhàn cho mật khẩu để mang thùng xốp đựng tiền vào nhà. Kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức thời sự đáng chú ý trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Sau đây là thông tin cập nhật về những diễn biến.
Nhất của phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan. Chiều ngày 13 tháng 3, tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xét xử vụ sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB, đã hỏi bị cáo Văn về việc đưa hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu cục trưởng thanh tra của Ngân hàng Nhà nước.
Trả lời câu hỏi của luật sư, bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn khai nhận.
Có 4 lần đưa hối lộ cho bà Nhàn. Mỗi lần đưa, ông Văn đều gọi điện thoại cho bà Nhàn, rồi đến nhà riêng của bà Nhàn và nói.
Quà chị Lan gửi, chị nhận giúp em. Bà Đỗ Thị Nhàn đã trả lời ông Văn, ừ, chú cứ để đấy.
Bị cáo Văn cũng khai rằng trong 4 lần đưa hối lộ cho bà Nhàn, có một lần đến nhà nhưng không gặp trực tiếp bà Nhàn.
Nên ông Văn đã gọi điện cho bà Nhàn và được bà Nhàn cho ông Văn password hay còn gọi là mật khẩu để mở cửa nhà.
Liền đó, ông Văn nhập password và mang thùng xốp có đựng tiền để vào trong nhà bà Nhàn.
Chủ tọa hỏi tiếp, bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn trong 4 lần đưa hối lộ cho bà Nhàn, lần không gặp bị cáo Nhàn và được cho password nhà riêng là lần thứ mấy?
Bị cáo Văn trả lời là lần thứ ba.
Liên quan đến nội dung bị cáo Văn 4 lần đưa tiền cho bà Nhàn, cáo trạng nêu.
Thực hiện chỉ đạo của Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cáo Văn cùng lái xe nhiều lần chở tiền đến hối lộ Đỗ Thị Nhàn.
Tổng số tiền đưa là 5,2 triệu đô la Mỹ ngay tại phòng làm việc trong trụ sở Ngân hàng Nhà nước và nhà riêng của bà Đỗ Thị Nhàn.
Trong 4 lần đưa tiền cho bà Nhàn, có 3 lần đưa 5 triệu đô la Mỹ được chất đầy 3 thùng xốp.
Sau mỗi lần đưa tiền cho bà Nhàn, ông Văn đều thông báo cho bà Trương Mỹ Lan biết.
Lần đưa tiền ngày 22 tháng 3 năm 2018, ông Văn đưa cho bà Nhàn 200.000 đô la Mỹ.
Tại phòng làm việc.
Tháng 10 năm 2018, ông Văn cùng Nguyễn Nam Tuấn lái xe đến nhà riêng của bà Nhàn đưa 2 triệu đô la Mỹ.
Vài ngày sau, ông Văn đến nhà Đỗ Thị Nhàn đưa 2 triệu đô la Mỹ.
Cuối năm 2018, ông Văn cùng Tuấn đến nhà bà Nhàn đưa thêm 1 triệu đô la Mỹ.
Bị cáo Văn khai, việc đưa tiền cho bà Nhàn là do Trương Mỹ Lan chỉ đạo.
Được chuyển từ SCB Sài Gòn ra SCB Cầu Giấy Hà Nội, rồi rút ra đổi thành đô la Mỹ.
Và sau đó, ông Văn và tài xế đưa cho bà Nhàn.
Trong vụ án này, bà Đỗ Thị Nhàn đang bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Trước đó, tại phiên xét xử chiều ngày 11 tháng 3, trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn cho biết, bản thân không bàn bạc với ai khi nhận 5,2 triệu đô la Mỹ từ ông Võ Tấn Hoàng Văn.
Bị cáo Nhàn cho rằng bản thân nhận tiền thụ động.
Bị cáo Nhàn cũng cho rằng sau khi nhận tiền, một là an toàn của bản thân, gia đình.
Và hai là tạm thời vi phạm pháp luật.
Do đó, bị cáo đã chấp nhận giữ an toàn của bản thân, gia đình nên đã nhận tiền và để ở một góc nhà.
Khi làm việc với điều tra viên, bị cáo đã viết đơn khai nhận toàn bộ và nộp lại số tiền này.
Bà Trương Mỹ Lan một mực phủ nhận việc chỉ đạo đưa hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ cho nữ cục trưởng.
Sáng ngày 11 tháng 3.
Tại phiên xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần SCB và các đơn vị liên quan.
Hội đồng xét xử đã tiến hành xét hỏi các bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Nguyễn Cao Trí, 54 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Quản lý Giáo dục Văn Lang.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Capella.
Về việc đưa hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ cho bà Đỗ Thị Nhàn, 58 tuổi, quê Thái Bình.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Bà Trương Mỹ Lan khai với hội đồng xét xử rằng bà không biết bà Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cũng phủ nhận việc chỉ đạo ông Võ Tấn Hoàng Văn, 51 tuổi.
Cựu Tổng Giám đốc SCB, ông Đinh Văn Thành, 53 tuổi, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB gặp đưa hối lộ cho bà Đỗ Thị Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ.
Theo lời khai của bà Trương Mỹ Lan, ông Võ Tấn Hoàng Văn đến gặp, nhờ bà đi gặp bà Đỗ Thị Nhàn để nhờ giúp đỡ hai việc.
Là kết thúc sớm việc thanh tra để đối tác nước ngoài đầu tư vào SCB và tiếp tục hỗ trợ việc cho mượn tài sản.
Về thông tin này, chủ tọa phiên tòa cho biết hội đồng xét xử sẽ đánh giá.
Làm rõ vì lời khai trước đó của bà Đỗ Thị Nhàn cho rằng chính bà Trương Mỹ Lan mới là người nhờ Võ Tấn Hoàng Văn đến để gặp bà Nhàn.
Theo cáo trạng, bị cáo Trương Mỹ Lan đã trực tiếp gặp gỡ.
Bàn bạc trao đổi với Đỗ Thị Nhàn và chỉ đạo ông Võ Tấn Hoàng Văn trực tiếp đưa cho bà Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ.
Đưa tiền, quà bồi dưỡng các thành viên trong đoàn thanh tra với mục đích che giấu thực trạng đặc biệt yếu kém.
Các sai phạm phát hiện qua thanh tra không đưa SCB vào diện kiểm soát đặc biệt và tiếp tục được tái cơ cấu.
Trên cơ sở đó, bà Nhàn chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ các sai phạm của SCB, cố tình che giấu, làm giảm nhẹ sai phạm của SCB.
Và kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Đối với các cá nhân liên quan đến việc đưa hối lộ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cáo trạng xác định.
Ông Võ Tấn Hoàng Văn là người trực tiếp đưa tiền cho bà Nhàn theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn đã chủ động khai báo chi tiết việc đưa tiền cho bà Nhàn và các cá nhân khác trong quá trình thanh tra.
Tố giác hành vi của bà Nhàn từ trước khi khởi tố vụ án, hợp tác tích cực với cơ quan điều tra trong quá trình điều tra.
Làm rõ vụ án nên không xem xét trách nhiệm hình sự đối với ông Võ Tấn Hoàng Văn về tội đưa hối lộ.
Ông Nguyễn Nam Tuấn là lái xe cho ông Võ Tấn Hoàng Văn, là người trực tiếp nhận các thùng xốp từ SCB.
Và đi cùng với ông Võ Tấn Hoàng Văn đến nhà riêng đưa cho bà Đỗ Thị Nhàn.
Cáo trạng xác định do ông Tuấn không biết các thùng này đựng tiền và không biết nội dung thỏa thuận.
Làm việc giữa ông Văn và bà Nhàn nên không có căn cứ để xem xét trách nhiệm hình sự đối với ông Tuấn.
Danh tính cán bộ thanh tra duy nhất không nhận quà của bà Trương Mỹ Lan.
Trong vụ án liên quan đến những sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Cơ quan cảnh sát điều tra kết luận toàn bộ các thành viên của đoàn thanh tra thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Khi tiến hành thanh tra các hoạt động tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Đều nhận quà và tiền hối lộ của bà Trương Mỹ Lan để bao che, bưng bít cho những sai phạm tại SCB.
Làm sai lệch hồ sơ để SCB không bị đưa vào diện kiểm soát.
Từ đó giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan rút ruột hàng nghìn tỷ đồng của ngân hàng này.
Tuy nhiên, trong vụ án có một nhân vật đặc biệt là ông Nguyễn Văn Du.
Cựu quyền Chánh thanh tra Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Cũng là người duy nhất thuộc đoàn thanh tra không nhận tiền hay quà từ SCB.
Tuy nhiên, ông Du vẫn bị truy tố vì đã gián tiếp giúp sức cho Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát Trương Mỹ Lan.
Gây thiệt hại cho SCB.
Cáo trạng của vụ án chỉ rõ, bị cáo Nguyễn Văn Du.
Cựu quyền chánh thanh tra, cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng không nhận quà từ lãnh đạo SCB.
Trong vụ án, bị cáo Du bị cáo buộc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại tòa, bị cáo Du đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình được nêu trong cáo trạng.
Trong phiên xét xử ngày 8 tháng 3, khi được hội đồng xét xử thẩm vấn.
Bị cáo Du khai.
Thời điểm đó bản thân có thể ủy.
Quyền cho cấp phó ký kết luận cuối cùng.
Tuy nhiên, cùng lúc đó là cuối năm 2018.
Có một vụ xét xử ngân hàng xây dựng liên quan đến một số sai phạm của tổ giám sát tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, tinh thần của bị cáo Du bị ảnh hưởng.
Nhưng xét thấy bản thân là người đứng đầu, không thể đùn đẩy trách nhiệm cho cấp dưới.
Nên đã ký kết luận thanh tra và dẫn đến sai phạm nghiêm trọng.
Tại tòa, hội đồng xét xử nhận định.
Bị cáo Du không làm động tác của người có trách nhiệm.
Với văn bản mình ký kết.
Đã dẫn đến việc Ngân hàng Nhà nước và Thủ tướng không đủ thông tin.
Để có những biện pháp xử lý phù hợp với ngân hàng SCB.
Lẽ ra thời điểm đó phải chuyển ngay vụ việc cho cơ quan điều tra.
Hoặc đặt SCB vào diện kiểm soát đặc biệt.
Thì sẽ được kiểm soát một cách tốt hơn, đầy đủ hơn.
Thậm chí ngăn chặn được sai phạm.
Tại tòa, bị cáo Nguyễn Văn Du xin phép hội đồng xét xử.
Cân nhắc đến các tình tiết giảm nhẹ cho các bị cáo của đoàn thanh tra.
Vì có nhiều cống hiến trong công tác.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Văn Du từng tiếp nhận nhiệm vụ.
Tại cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng thay ông Nguyễn Văn Hưng.
Từ tháng 10 năm 2018 đến ngày 4 tháng 12 năm 2019.
Bị cáo Du ký kết luận thanh tra số 3959 của Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước 1.
Ngày 4 tháng 12 năm 2018, theo chức năng, nhiệm vụ của người ra quyết định thanh tra.
Nhưng nội dung kết luận thể hiện không đầy đủ, không trung thực.
Về tình hình, thực trạng tài chính của ngân hàng SCB.
Và các sai phạm của ngân hàng SCB thông qua kết quả thanh tra.
Không kiến nghị thu hồi, dừng giải ngân đối với các dự án, phương án sai phạm.
Và tiếp tục cho tái cơ cấu.
Không chuyển cơ quan điều tra làm rõ sai phạm, nguồn tiền tất toán.
Đối với 71 khách hàng tại địa chỉ kinh doanh số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Dẫn đến nội dung kết luận và kiến nghị.
Sai lệch so với kết quả thanh tra để Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội xảy ra tại ngân hàng SCB.
Với hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Trước khi ký kết luận thanh tra, Nguyễn Văn Du đã không tổ chức họp đoàn thanh tra.
Và không so sánh, đối chiếu, kiểm tra, rà soát với kết quả thanh tra trước đó.
Tại báo cáo của đoàn, của tổ và thành viên đoàn thanh tra.
Bị cáo Nguyễn Văn Du tiếp nhận và ký kết luận thanh tra.
Khi toàn bộ hoạt động thanh tra và báo cáo của các cấp lãnh đạo.
Về kết quả thanh tra đã kết thúc trước khi Nguyễn Văn Du tiếp nhận nhiệm vụ.
Hành vi không kiểm tra chặt chẽ trước khi ban hành kết luận thanh tra của Nguyễn Văn Du.
Đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại cho SCB 514.102 tỷ đồng.
Những diễn biến tiếp theo của phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan.
Và 85 bị cáo trong đại án Vạn Thịnh Phát SCB.
Sẽ còn được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trong các chương trình tiếp theo. Quý vị đừng quên nhấn like, theo dõi kênh để không bị bỏ lỡ.
Cảm ơn quý vị đã đồng hành trong những phút vừa qua.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.